Thời gian qua, các đối tượng hoạt động phạm tội ma túy thường lợi dụng các cơ sở kinh doanh karaoke để tổ chức mua bán sử dụng trái phép chất ma túy.
Tuy nhiên, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, nhiều địa phương đã dừng hoạt động của các cơ sở kinh doanh karaoke.
Thì các đối tượng này lại chuyển hướng hoạt động sang các cơ sở kinh doanh lưu trú.
Đây là thực tế rất đáng báo động, buộc lực lượng chức năng phải tăng cường tấn công và xử lý. Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Quảng Nam.
Dạng sáng ngày 18 tháng 6, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Quảng Nam tiến hành kiểm tra khách sạn Bảo Long.
Đường Điện Biên Phủ, thành phố Tam Kỳ. Tại 5 phòng ở tầng 4 của khách sạn này, công an phát hiện 20 thanh niên đang tụ tập sử dụng ma túy.
Tăng vật thu giữ ngoài 1,73 gram kentamin, hai viên ma túy tổng hợp, còn có nhiều bộ loa nghe nhạc mini, đèn nháy, công cụ sử dụng ma túy.
Toàn bộ đối tượng trên đều có kết quả dương tính với chất ma túy sau khi kiểm tra nhanh.
Tiếp đó cũng tại thành phố Tam Kỳ, lực lượng công an cũng đã kiểm tra phát hiện tại nhà đối tượng Lực, địa chỉ tại số 133 đường Bạch Đằng, thành phố Tam Kỳ.
Có nhóm 14 người đang tụ tập tại phòng ngủ tầng 2 sử dụng trái phép chất ma túy.
Như vậy, không chỉ lợi dụng hoạt động của các cơ sở kinh doanh karaoke để sử dụng trái phép chất ma túy.
Các đối tượng còn chuyển hướng sang cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú để hoạt động nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Chính quyền địa phương đã có cái quy định về cấm kinh doanh.
Đối với cái karaoke, do vậy thì các đối tượng thanh thiếu niên thì thường là chuyển sang là thuê các cái cơ sở lưu trú, các nhà nghỉ khách sạn.
Thậm chí thuê các căn hộ để sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an các đơn vị địa phương trong tỉnh tăng cường công tác nắm tình hình để kiểm tra xử lý nghiêm các hành vi phạm.
Trước tình hình vi phạm các quy định phòng chống dịch bệnh gia tăng, lực lượng công an từ tỉnh đến cơ sở.
Chủ động phối hợp các cơ quan chức năng kiểm tra, phát hiện, xử lý nghiêm cơ sở.
Kinh doanh có điều kiện như quán bar, karaoke, khách sạn hoạt động chui.
Không tuân thủ nghiêm chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín, chứa chấp tội phạm ma túy.
Đối với các chủ cơ sở kinh doanh có điều kiện thì phải chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Đồng thời phải phối hợp với cơ quan chức năng không để các đối tượng vào trong cơ sở kinh doanh của mình.
Lợi dụng để hoạt động sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngoài cái việc bị xử lý nghiêm theo quy định pháp luật thì lực lượng chức năng nếu mà phát hiện.
Có sự tái phạm thì sẽ kiến nghị với cơ quan chức năng rút giấy phép kinh doanh.
Hoặc là sẽ thu hồi cái giấy phép về an ninh trật tự đối với các cơ sở kinh doanh nếu cố tình vi phạm.
Trong bối cảnh dịch Covid 19 đang diễn biến phức tạp.
Việc xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trong phòng chống dịch.
Đặc biệt, nghiêm khắc xử lý hành vi mua bán sử dụng trái phép chất ma túy.
Chứa chấp hoạt động phạm tội ma túy có ý nghĩa quan trọng.
Vừa đảm bảo tính răn đe, đồng thời nâng cao ý thức trách nhiệm của người dân tổ chức trong công tác này.
Mục tiêu cao nhất là tạo được sự răn đe, kêu gọi cộng đồng cùng chung tay giữ gìn an ninh, an toàn trước dịch bệnh.